Với tư cách là người liên quan đến vụ án. Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Lương Long Phụng và Trần Quốc Đống cùng ngụ tại thị xã Bình Minh đã bị công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp. Tại cơ quan điều tra, Phụng khai nhận vào sáng ngày 13 tháng 11, điều khiển xe mô tô chở Đống khi đi đến phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Thì phát hiện chị Lê Thị Cẩm Thảo đang dừng xe, trên tay có cầm điện thoại.
Cho nên Phụng liền điều khiển xe áp sát để cho Đống giật lấy điện thoại của chị Thảo.
Rồi nhanh chóng tăng ga tẩu thoát.
Sau đó cả hai mang điện thoại vừa cướp được bán cho một người dân tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Và được biết là cả hai đều nghiện ma túy và có nhiều tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày hôm qua tại khu vực mốc 151 thuộc thôn Bản Phố, xã Tả Ngài Trồ, huyện Mường Khương.
Đồn biên phòng Pha Long, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt quả tang 35 đối tượng nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Nhóm người này bao gồm 17 nam và 18 nữ, chủ yếu là người tỉnh Lào Cai.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã phối hợp với trung tâm y tế địa phương tiến hành kiểm tra sức khỏe ban đầu.
Qua kiểm tra, 35 người này có sức khỏe bình thường.
Qua xác minh điều tra, nhóm người này khai nhận.
Đã vượt biên giới sang Trung Quốc từ tháng 9 năm 2020 bằng các đường mòn lối mở trên dọc tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Để làm thuê trong các xưởng bóc gỗ tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Cho đến ngày 17 tháng 1 năm 2021 đã vượt biên giới về Việt Nam thì đã bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh.